Tại di tích quốc gia Văn Miếu Trấn Biên, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày mất Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi lễ, trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Nguyện đoàn kết quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10.
Tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Củng cố và tăng cường hơn nữa khối đại đoàn kết toàn dân tộc và niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Góp phần xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như tâm nguyện của người trước lúc đi xa.
Việc tổ chức tưởng niệm ngày mất Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành thông lệ.
Được tỉnh Đồng Nai tổ chức hàng năm vào ngày 21 tháng 7 âm lịch tại Văn Miếu, Trấn Biên.
Năm 2019, đình Tân Mai được giao nhiệm vụ thực hiện tế lễ.
Các đình miếu cùng nhau tham gia sắm lễ vật dâng lên Bác.